Ngay sau khi kết thúc ngày làm việc thứ hai với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un mà không đạt được thông báo chung.
Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã có cuộc họp báo tại khách sạn Marriott để thông tin về lý do không đạt được kết quả với Chủ tịch Triều Tiên.
Mở đầu cuộc họp báo, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump gửi lời cảm ơn Việt Nam đã đăng cai hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Đúng 14 giờ 15 phút, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump xuất hiện trong phòng họp báo và trước tiên ông gửi lời cảm ơn Việt Nam.
Tôi muốn bắt đầu bằng việc cảm ơn ngài Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng Việt Nam.
Chúng ta đang ở Hà Nội, một thành phố tuyệt vời. Những gì đã xảy ra trong 25 năm qua thật kỳ diệu đối với người dân Việt Nam.
Việc phát triển kinh tế thật sự đặc biệt. Tôi muốn cảm ơn tất cả những người dân Việt Nam vì đã đón tiếp chúng tôi thật nồng hậu.
Thừa nhận hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần hai ở Hà Nội đã kết thúc mà không có được một thỏa thuận do vấn đề trừng phạt.
Tổng thống Donald Trump nói ông muốn thấy các lệnh trừng phạt kinh tế được dỡ bỏ đối với Triều Tiên trong tương lai.
Triều Tiên muốn chúng tôi nhân nhượng dỡ bỏ lệnh trừng phạt, nhưng chúng tôi chưa thể.
Triều Tiên đồng ý từ bỏ một phần lớn chương trình hạt nhân, nhưng chúng tôi đòi hỏi nhiều hơn thế.
Và hiện thời vẫn chưa đạt được mức độ có thể dỡ bỏ lệnh cấm vận.
Tổng thống Hoa Kỳ cũng cho biết ông sẽ gọi điện cho Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in ngay khi lên máy bay về nước.
Cũng như sẽ sớm có cuộc nói chuyện với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Thưa quý vị, tôi đang đứng ở trong khuôn viên của khách sạn Marriott, nơi ở của Tổng thống Donald Trump và phái đoàn Mỹ.
Sang tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều tại Hà Nội.
Đây cũng là nơi mà ông Donald Trump tổ chức cuộc họp báo sau cuộc gặp hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Đã không có lễ ký kết thỏa thuận.
Chung và cuộc gặp được cắt ngắn.
Chính vì thế buổi họp báo được diễn ra sớm hơn 2 giờ đồng hồ.
Trong khi đó, Nhà Trắng cũng đã phát đi thông cáo báo chí chính thức sau buổi trưa nay theo giờ Việt Nam.
Nội dung nêu rõ, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã có các cuộc hội đàm tốt và mang tính xây dựng ở Hà Nội trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2 năm 2019 tại Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo đã thỏa thuận nhiều phương thức để thúc đẩy tiến trình phi hạt nhân hóa và các mô hình thúc đẩy kinh tế.
Lần này đã không đạt được một thỏa thuận nào, nhưng cả hai đoàn rất mong sẽ gặp lại trong tương lai.
Trong khi đó, tại Hà Nội, cuộc họp báo của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump được mở đầu bằng buổi thông báo về một số tin tức.
Các chính sách đối ngoại của Mỹ. Ông Trump cũng ca ngợi sự phát triển kinh tế của Việt Nam, đồng thời cảm ơn Việt Nam vì sự hiếu khách.
Tổng thống Donald Trump cho biết các cuộc thảo luận giữa ông và Chủ tịch Kim vẫn thân thiện và không ai ra về trong giận dữ.
Chủ tịch Kim Jong Un cũng đã hứa với ông rằng các vụ thử vũ khí hạt nhân sẽ không được diễn ra, đặc biệt là thử tên lửa hay bất cứ thứ gì liên quan đến hạt nhân.